Kho bạc Nhà nước đang gấp rút triển khai hệ thống thông tin tổng hợp báo cáo tài chính nhà nước.
Để bảo đảm tiến độ trình chính phủ và báo cáo Quốc hội vào năm 2020.
Tính đến ngày 31 tháng 8 đã có khoảng 48.000 đơn vị đăng ký tài khoản.
Chiếm khoảng 85% tổng số đơn vị và khoảng 37.000 đơn vị gửi báo cáo cung cấp thông tin tài chính.
Chiếm khoảng 65% tổng số đơn vị.
Tuy nhiên, chỉ khoảng 23.000 bộ báo cáo của các đơn vị được tiếp nhận thành công và chờ tổng hợp.
Chiếm khoảng 40% tổng số đơn vị.
Hiện nay, Kho bạc Nhà nước vẫn đang tích cực phối hợp với các địa phương để bảo đảm tiến độ của việc.
Lập báo cáo tài chính nhà nước tỉnh để trình Ủy ban nhân dân tỉnh, báo cáo Hội đồng nhân dân tỉnh.
Cũng như bảo đảm tiến độ lập báo cáo tài chính nhà nước toàn quốc.
Để trình Chính phủ và báo cáo Quốc hội vào tháng 5 năm hai nghìn.